Tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức chương trình lấy ý kiến các nhà nghiên cứu.
Chuyên gia về quy hoạch tượng đài Quốc tổ Hùng Vương đến năm 2035.
Hiện nay đa số tượng vua Hùng được xây dựng trong các đền thờ và một số ít ở không gian ngoài trời công cộng.
Gồm có ba tượng vua Hùng tại công viên văn hóa Đồng Xanh thuộc thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Tượng ngoài trời Hùng Vương và tượng trong nhà tại khu du lịch văn hóa Suối Tiên, thành phố Hồ Chí Minh.
Và một vài tượng Hùng Vương khác ở ngoài trời có quy mô nhỏ.
Đánh giá chung các tượng quốc tổ Hùng Vương nhìn chung vẫn chưa thể hiện được vai trò là tiêu điểm.
Điểm nhấn không gian trong cảnh quan nơi đặt tượng, chiếm lĩnh không gian bằng chính hình khối và chất liệu.
Nội dung tinh thần của tượng, tạo tâm điểm của thị giác và cảm xúc thẩm mỹ, văn hóa, tâm linh đối với người thưởng lãm.
Thực ra bây giờ thì một số cái được giới thiệu là người ta đã làm rồi, nó vẫn mang tính tự phát thôi.
Nó có thể xuất phát từ.
Những cái thiện chí, những cái lòng ngưỡng mộ thực sự.
Nhưng mà nó cũng không loại trừ rằng nếu chúng ta không quản lý tốt, nó tràn lan, nó thành một cái dịch.
Mà nó thành một cái sự tùy tiện, rất là không những lãng phí và đôi khi nó gây cái phản cảm, phản tác dụng.
Tượng đài vua Hùng Vương có ý nghĩa đặc biệt trong đời sống văn hóa tín ngưỡng, tâm linh của nhân dân.
Xây dựng tượng đài Hùng Vương chính là tạo ra cơ sở vật chất, biểu tượng văn hóa.
Việc quy hoạch địa điểm xây dựng tượng đài Hùng Vương.
Góp phần vừa đảm bảo sự quản lý thống nhất phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội.
Và kiểm soát số lượng, chất lượng của các tượng đài Hùng Vương trong cả nước.
Thì cái nhu cầu mà xây dựng tượng đài Hùng Vương là ở trong xã hội là vẫn có.
Nhưng mà việc xây dựng tượng đài thì lại cần một cái sự kiểm soát chặt chẽ về số lượng và về địa điểm xây dựng.
Chính vì thế mà Chính phủ chỉ đạo Bộ Văn hóa.
Xây dựng cái kế hoạch tượng đài Quốc tổ Hùng Vương đến năm 2030.
Xây dựng quy hoạch là nhu cầu cần thiết trong đời sống văn hóa tinh thần.
Nhân dân để tưởng nhớ ghi ơn cũng như khẳng định sự đoàn kết, thống nhất của toàn dân tộc.
Nhằm phát triển nền văn hóa, con người Việt Nam phát triển bền vững trong thời kỳ mới.